Theo dõi chương trình ngay lúc này vừa gửi câu hỏi về cho chương trình như sau ạ.
Thưa các bác sĩ, con em năm nay 6 tuổi, nặng 20 kg.
Mỗi bữa cháu ăn một bát cơm, rau, uống nước, sữa chua, hoa quả đầy đủ.
Nhưng lại hay bị táo bón, thậm chí là són phân.
Tình trạng này kéo dài liên tục.
Em đã cho con đi khám ở khắp các bệnh viện nhưng tình trạng vẫn không cải thiện.
Như vậy là cháu bị làm sao ạ?
Liệu có phải đại tràng có vấn đề hay không?
Và có phải đi soi đại tràng hay không?
Xin được mời Phó Giáo sư Việt Hà. Vâng.
Nghe qua cái thông tin của bạn ấy thì có lẽ là bạn này bị một cái táo bón mạn tính chức năng.
Và cái táo bón này nó đã kéo dài rồi. Cái
Són phân tức là cái mà tình trạng táo bón của các cháu nó kéo rất dài, làm cho cái đoạn đại tràng phía bên dưới.
Y khoa chúng tôi gọi là đại tràng sigma.
Nó giãn ra rất là nhiều và nó nút cái cục phân rắn ở đấy.
Và tất cả những cái chất chứa từ bên trên nó cứ thấm ra bên ngoài.
Và nó gây ra cái hiện tượng như vậy. Thế thì.
Với những cái bạn như này thì thời gian điều trị táo bón mà.
Mẹ này nói là đi rất nhiều nơi.
Nhưng mà chưa bao giờ bà nói là dùng thuốc như thế nào.
Và thời gian điều trị trong bao nhiêu lâu.
Thì với những cái bạn mà bị táo bón kéo dài như này.
Thì thời gian dùng thuốc tối thiểu phải là 6 tháng.
Còn nếu không thì phải 9 cho tới 12 tháng.
Thì mới có thể cải thiện được vấn đề.
Vậy thì cũng như trong cái phần chia sẻ với cái bệnh nhân lúc trước ấy.
Thì chúng tôi có nói là với một bạn mà bị táo bón và són phân.
Mặc dù là trong khẩu phần ăn dinh dưỡng của mình đã đầy đủ rồi.
Thì bác sĩ bao giờ cũng phải đánh giá lượng nước.
Đánh giá lượng chất xơ bé nhận vào.
Đánh giá về thói quen đi đại tiện của bé.
Đánh giá về cái tổn thương vùng hậu môn trực tràng của các bé.
Tại vì những bạn mà cái vết rách hậu môn của bạn ấy lớn hoặc rộng ấy,
Thì nó gây ra đau rất nhiều khi các con đi đại tiện.
Cho nên phân cứ són ra một cái là các bạn lại nhịn vào rồi.
Thì càng lúc như thế thì nó sẽ càng khó khăn.
Thế còn cái việc soi đại tràng thì nó không có cung cấp cho chúng ta.
Những cái thông tin quan trọng để chúng ta làm.
Mà cái quan trọng nhất là bác sĩ người ta cần khám ở cái vùng hậu môn trực tràng.
Thế thì trong tiêu hóa của tôi thì những bệnh nhân đấy bao giờ.
Tôi có một khoảng thời gian ít nhất là 3 tháng điều trị.
Để đánh giá về lượng thuốc đủ, lượng chất xơ đủ, chế độ sinh hoạt đầy đủ.
Cũng như là cách thức điều trị cho các bé.
Nếu mà sau 3 tháng mà cái đáp ứng nó không có tốt.
Thì em bé này của chị lớn lên rồi.
Thì người ta sẽ phải làm những cái xét nghiệm khác.
Ví dụ người ta chụp cái đại tràng xem nó có vấn đề gì bất thường không.
Hoặc người ta đau lát áp lực hậu môn trực tràng.
Để xem là nó có rối loạn gì về cái cơ thắt, cơ mở của cái vùng hậu môn hay không.
thì như vậy nó có thể giải quyết được vấn đề của bạn ấy
Dạ vâng, xin được cảm ơn.